Giao quyền thu phí cho phép sử dụng trạm thu phí phả lại tại km 23+800 quốc lộ 18 tỉnh Bắc Ninh trong thời hạn là 53 tháng 3 ngày. Thời gian dự kiến bàn giao là ngày 1 tháng 10 năm 2011, kết thúc là ngày 3 tháng 3 năm 2016. Tuy nhiên,
Thực tế thời gian bàn giao trạm thu phí phả lại cho nhà đầu tư là từ 0 giờ ngày 3 tháng 12 năm 2000.
Tính từ thời điểm bàn giao trạm thu phí Phả Lại ngày 3 tháng 12 năm 2011 đến ngày 20 tháng 3 năm 2012.
Vì vậy, Tổng cục Đường bộ Việt Nam điều chỉnh thời hạn kết thúc thu phí vào 12 giờ trưa ngày 5 tháng 5 năm.
Công an tp Hồ Chí Minh cần chỉ đạo cảnh sát giao thông thành phố phối hợp với thanh tra giao thông tiến hành điều tra xác định nguyên nhân.
Các đối tượng vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Đây là yêu cầu của Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sau vụ việc hai xe ô tô của nhà xe Phương Trang và xe du lịch Lâm Quỳnh.
Như ruột đời nhau làm hành khách hoảng loạn vào chiều 3 tháng 5 trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh rà soát, kiểm tra dữ liệu được trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình.
Trên tất cả các xe ô tô.
những người xe ô tô trở khỏi nên soát ban đường hai xe âm khách của hai nhà xe trên xử lý nếu phát hiện vi phạm
Đồng thời chỉ đạo các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách trên địa bàn thành phố.
Yêu cầu lái xe của đơn vị mình tuân thủ nghiêm các quy định pháp luật khi tham gia giao thông.
Có thái độ hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau khi xảy ra va chạm trên đường, góp phần xây dựng văn hóa giao thông.
Trước đó vào lúc 14 h ngày 3 tháng 5 trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Xe ô tô chở khách mang biển số 51B 03906 của nhà xe Phương Trang đã va chạm với xe du lịch Lâm Quỳnh Như 51B 10328 chạy cùng chiều từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh và xảy ra mâu thuẫn giữa hai lái xe.
Thay vì dừng lại để giải quyết, hai lái xe này đã cố tình lái phương tiện rượt đuổi đâm thẳng vào nhau.
Vụ việc làm nhiều hành khách trên xe và người đi đường hoảng loạn, thể hiện thái độ coi thường pháp luật, coi thường tính mạng hành khách của tài xế, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng vừa đề nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng phối hợp với cơ quan chức năng của thành phố tiến hành kiểm tra toàn diện về điều kiện kinh doanh vận tải đối với nhà xe Sơn Lâm trong vụ tai nạn làm 4 người chết tại Quảng Ngãi.
Báo cáo của Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5.
Tại km 1045+600 trên quốc lộ 1A thuộc thôn Thế Lợi, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô khách 16 chỗ biển kiểm soát 43B02633 của nhà xe Sơn Lâm chạy theo hướng Bắc Nam với xe ô tô tải chở đá dăm mang biển kiểm soát 76C03443 chạy cùng chiều và ô tô tải chở cát mang biển kiểm soát 43S4336 chạy chiều ngược lại.
Vụ tai nạn làm 4 người chết.
5 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô chở khách của nhà xe Sơn Lâm không có phù hiệu, không có giấy phép kinh doanh vận tải, không gắn thiết bị giám sát hành trình trên xe ô tô.
Vâng, vụ tai nạn giao thông thảm khốc trên lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự thiếu ý thức vượt ẩu của tài xế.
Tai nạn thêm một lần nữa làm cho cả xã hội bất an trước đạo đức nghề nghiệp của nhiều tài xế xe khách, đặc biệt là xe khách loại 16 chỗ.
Thường hoạt động trên tuyến Quy Nhơn Đà Nẵng hay Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đây là hiện trường vụ tai nạn xảy ra trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Giữa một xe khách 16 chỗ và hai xe ô tô tải xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 5.
Vụ tai nạn đã làm 4 người chết và 5 người bị thương nặng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe ô tô khách 16 chỗ biển kiểm soát 43B 02633 lưu thông hướng từ Bắc vào Nam.
Đến đoạn đường trên đã cố tình vượt bên phải xe tải chở giam gỗ nên bị xe chở giam gỗ đâm văng qua đường ngược chiều.
Và tiếp tục bị xe biển kiểm soát 43S 4336 chạy ngược chiều đâm trực diện, gây ra tai nạn thảm khốc.